Lý thuyết Đông y, tất cả các triệu chứng hay gặp như mất ngủ, ho, thể lực giảm sút, hồi hộp trống ngực, tức ngực, đau nhói vùng ngực, đoản sức, mệt mỏi, chán ăn, đau nhức xương khớp, rối loạn lo âu, rối loạn nội tiết kinh nguyệt, stress, trầm cảm. Nguyên nhân sâu xa thường do uất nhiệt và đàm trệ gây ra. Để giải quyết vấn đề này, chúng ta cần tìm những bài thuốc, vị thuốc phù hợp như thanh nhiệt tả hỏa, lý khí hỏa đờm, sơ can giải uất. Tuy nhiên, để cấu thành một bài thuốc hoàn chỉnh sẽ cần có nhiều vị thuốc và có thể khó khăn cho người bệnh trong việc tìm kiếm nhiên liệu và tốn kém.
Dưới đây là món ăn bài thuốc đơn giản mà mọi người đều có thể tìm kiếm và áp dụng được cho người bệnh hậu Covid-19 có tình trạng suy nhược thần kinh, rối loạn cảm xúc và trầm cảm.
Thành phần bài thuốc này bao gồm bạch hoa xà nhiệt thảo tươi hay còn gọi là cây lưỡi rắn 50 đến 60 g, gan gà tươi 200 đến 250 g, thịt lợn tươi 100 g, gừng tươi 3 đến 4.
Lát. Hạt sen 30 50 g, nếu có củ sen tươi cho vào càng tốt.
Cách chế biến.
Bạch hoa xà rửa sạch, thái nhỏ, rễ, thân, lá, hoa đều dùng được.
Cho vào nồi cùng gan, thịt và hạt sen hoặc củ sen, cùng mắm muối và gia vị vừa đủ.
Dùng nồi áp suất ninh là tốt nhất. Nếu ninh nồi thường thì đổ khoảng 2,5 lít nước ninh trong 2 tiếng.
Còn nếu ninh nồi áp suất thì đổ 1,8 đến 2 lít nước, khoảng 1 tiếng hoặc là hơn xíu là được.
Chia đều để ăn hết 3 bữa trong ngày, ăn không hết thì hôm sau ăn, một tuần có thể ăn 2 đến 3 bữa.
Công dụng của bài thuốc này có tác dụng như can, mát gan, giải độc, giải uất, tiêu thủng, thanh nhiệt trừ phiền hóa hỏa.
An thần, giúp điều trị các chứng stress, trầm cảm, suy nhược thần kinh, mất thăng bằng, ăn ngủ kém.
Hay cáu giận, suy nghĩ tiêu cực, ăn uống không ngon miệng, ngủ kém, giúp bồi bổ sức khỏe cho người sau khi khỏi covid mười.
Cách nhận biết thảo dược, bạch hoa xà thiên thảo.
Đây là loại thực vật sống lâu năm, mọc bò trên mặt đất, chiều dài khoảng 20 25 cm.
Thân cây màu nâu nhạt, nhẵn, có gốc tròn, phần thân non phía trên có bốn cạnh và mọc ra rất nhiều cành.
Lá có hình mác thôn dài, chiều dài khoảng 1,5 đến 3,5 cm, rộng 1 đến 2 mm.
Lá nhọn ở phần đỉnh đầu và có viền răng cưa ở đỉnh, không có cuống và chỉ mọc quanh 4 điểm trên thân.
Mặt trên của lá nhẵn hoặc hơi nhám, mặt dưới có màu xám nhạt, chỉ gân nổi gồ trên mặt.
Hoa bạch xà nhiệt thảo thường mọc đơn độc hoặc mọc đôi ở kẽ lá, có màu trắng, không có cuống.
Tràng hoa gồm 4 cánh hoa, 4 nhị đính ở bên trong, đầu nhị chia đôi và bầu có hai ô chứa đựng nhiều noãn.
Quả của loại cây này ra quanh năm, dạng bế, đài hình cầu hơi dẹt, bầu hạ, bên trong có chứa vô số hạt nhỏ, có cạnh.
Loại thực vật này có sức sinh trưởng mạnh mẽ, có thể dễ dàng bắt gặp chúng ở mọi miền đất nước, từ Nam ra Bắc.
Chúng phân bố chủ yếu ở ven đường, ven sườn đồi, dọc các bờ ruộng, mọc là là mặt đất và các gốc cây các chân tường.
Theo y học hiện đại, hoa bạch xà có tác dụng kháng khuẩn, kháng viêm, tăng cường miễn dịch.
Nhờ khả năng tăng sinh các tế bào lympho T và lympho B, chống lại các tác nhân gây hại xâm nhập vào trong cơ thể.